Mở đầu là thông tin về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Ngày 22 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã tiếp nhận và xử lý đơn trình báo của một bị hại trú tại huyện Lạng Giang.
Về việc bị một đối tượng giả danh là chuyên viên hỗ trợ chăm sóc khách hàng.
Của sàn thương mại điện tử Shopee, lừa đảo qua mạng chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Với thủ đoạn đưa ra là tuyển dụng cộng tác viên đặt hàng theo yêu cầu để tăng doanh thu cho sàn giao dịch thương mại.
Đối tượng trên đã đưa ra chiêu thức dụ dỗ bị hại chuyển tiền vào tài khoản cá nhân để mua sản phẩm ảo.
Sau khi hoàn tất công việc này sẽ được hoàn trả vốn và trả hoa hồng từ 9 đến 10%.
Do tin tưởng nên bị hại đã nhận lời đăng ký thủ tục làm cộng tác viên.
Trong 3 lần đầu sau khi chuyển khoản mua sản phẩm ảo theo đường link mà đối tượng gửi cho.
Bị hại đều được hoàn trả toàn bộ.
Số tiền gốc và 10% số tiền hoa hồng.
Sau đó bị hại này tiếp tục chuyển khoản thêm 6 lần nữa với tổng trị giá hơn 115 triệu đồng.
Tuy nhiên, ở các lần chuyển khoản này, bị hại đã không được hoàn trả số tiền gốc cũng như số tiền hoa hồng.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã chuyển hồ sơ cho công an thành phố Bắc Giang để tiếp tục xác minh điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Tiếp tục thông tin về vụ kit test Việt Á.
ngày hai mươi ba tháng năm
Tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có báo cáo kết quả thanh tra chuyên đề.
Việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống covid mười chín.
Gửi vụ 3 Thanh tra Chính phủ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, qua làm việc với đơn vị có liên quan thì tổng số các đơn vị.
Thuộc đối tượng thanh tra đã mua từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Là 247.248 test sinh phẩm.
Trong đó đã hoàn thành thanh toán là 53.520 test sinh phẩm, số tiền 22,7 tỷ đồng.
Còn mượn 193.728 kit test sản phẩm, chưa xác định giá trị do đơn vị này mượn hàng.
Ubnd tp Cần Thơ kiến nghị thanh tra chính phủ cho gia hạn thời gian thanh tra.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo khẩn trương thanh tra, kiểm tra hồ sơ tại các đơn vị, cơ quan và địa phương.
Trong quá trình thanh tra, nếu như phát hiện có hành vi tham.
Nhũng tiêu cực hoặc có dấu hiệu hình sự, thanh tra thành phố Cần Thơ chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra.
Khách du lịch đến Hà Nội cơ bản là khách du lịch nội địa với khoảng 2,8 triệu lượt khách.
Tăng 45,3% so với cùng kỳ năm 2021.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt là khoảng 7,8 nghìn tỷ đồng, tăng 4.
45,3% so với cùng kỳ năm 2021.
Để đẩy mạnh thu hút khách trong thời gian tới, Sở Du lịch Hà Nội triển khai các hoạt động sản phẩm.
Chương trình tuyên truyền, quảng bá về du lịch Hà Nội trước, trong và sau thời gian diễn ra SEA Games 31.
Tổ chức các sự kiện lễ hội định kỳ hàng năm trên địa bàn thành phố như lễ hội du lịch văn hóa ẩm thực.
Lễ hội quà tặng du lịch, Festival Áo dài Hà Nội, chương trình Hành trình hữu nghị.
Tổ chức tuyển chọn Đại sứ du lịch Hà Nội và bài hát.
Dành cho du lịch Hà Nội, thu hút sự tham gia tích cực của các đơn vị doanh nghiệp du lịch đối với các sự kiện này.
Đặc biệt, Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam năm 2022 với hơn 10.000 tour kích cầu.
Vé máy bay giá rẻ trên 1.000 phần quà tặng khách hàng sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 3 tháng 4 tới đây tại Hà Nội.
Và cũng bắt đầu từ ngày 15 tháng 3, Hà Nội đã chính thức mở cửa đón du khách quốc tế.
Đây được xem là cơ hội để.
Cho các doanh nghiệp du lịch, các khu di tích phục hồi trở lại sau một thời gian dài ngủ đông.
Hiện khách quốc tế đã dần trở lại với Hà Nội, đặc biệt là đến với các di tích nổi tiếng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Biết đến di tích nhà tù Hỏa Lò qua mạng xã hội đã lâu, nhưng nay anh Alex Stang mới có dịp để đến tham quan.
Và lần đầu tiên đến với Hỏa Lò ngay khi Hà Nội mở cửa đón du khách quốc tế đã để lại cho anh rất nhiều cảm xúc.
Tôi đọc rất nhiều về chiến tranh Việt Nam.
Và nay tôi được trực tiếp đến thăm di tích nhà tù Hỏa Lò.
Tôi thấy nơi đây ghi nhận chứng tích buồn, nhưng cũng từ đây tôi thấy được người Việt Nam đã cùng nhau trong giai đoạn khó khăn, cùng nhau học tập.
Được mở cửa đón khách nội địa từ ngày 12 tháng 5 năm 2021 và đến ngày 15 tháng 3, di tích nhà tù Hỏa Lò mới thực sự mở cửa đón du khách quốc tế.
Sau hơn một tuần được mở cửa trở lại, khách quốc tế đã dần trở lại với di tích Hỏa Lò.
Trong thời gian nghỉ thì cũng đã nâng cấp cái hệ thống thuyết minh tự động lên thì có 7 thứ tiếng để phục vụ khách quốc tế.
Thì trong 7 thứ tiếng đó thì là các cái thứ tiếng rất là phổ thông.
Khi mà khách đến của di tích thì sẽ phục vụ được chu đáo.
Chúng tôi cũng đã đón được chắc khoảng tầm 50 khách.
Tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, trong thời gian nghỉ dịch vẫn duy trì lực lượng lao động để cải tạo cảnh quan, bảo tồn di tích không.

Chính vì thế, ngay khi được mở cửa trở lại, Văn Miếu vẫn là điểm đến hấp dẫn với khách quốc tế.
Trong quá trình vừa rồi, chúng tôi cũng đã có những cái chương trình tiến hành chuẩn bị những cái nội dung cho Văn Miếu, như là chuẩn bị tổ chức để trưng bày về Trường Quốc Tử Giám.
Hay là của những cái cuộc trưng bày, những hoạt động chuyên đề, những chương trình giáo dục di sản, tức là để tổ chức những cái sự kiện văn hóa tại đây.
Để làm sao mà khi du khách quốc tế và vào thăm Việt Nam và khách tham quan nội địa của bà con người Việt của mình càng ngày càng đông lên.
Hà Nội là địa phương tiên phong đi đầu trong việc mở cửa đón khách du lịch bằng hàng loạt giải pháp như mở cửa lại phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Cho phép nhiều dịch vụ mở cửa bình thường sau 21 giờ. Đây sẽ là đòn bẩy thu hút khách du lịch trở lại với Hà Nội.
Bước đầu tuy lượng khách chưa nhiều, nhưng đây được coi là sự khởi sắc rất lớn cho ngành du lịch Hà Nội cũng như cả nước nói chung.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất điều chỉnh thuế bảo vệ môi trường giảm 2.000 đồng một lít đối với xăng và giảm 1.000 đồng một lít đối với dầu diesel, dầu mazut, dầu nhờn.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Giá vé máy bay dịp 30 tháng 4 trên một số chặng bay từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đi qua các địa điểm nổi tiếng như Phú Quốc, Nha Trang đều ghi nhận mức tăng cao gấp 2 đến 3 lần.
Đại diện các hãng bay cho hay, khi Việt Nam đã mở cửa hoàn toàn du lịch, thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 sẽ là kỳ nghỉ dài khởi động cho cả mùa hè sôi động.
Do vậy, giá vé đến các điểm du lịch đều tăng so với thời điểm trước và sau nghỉ.

Trong khoảng một tuần qua, giá thu mua hạt điều tươi tại Bình Phước giảm từ 4 đến 6 nghìn đồng một kg, khiến người dân lo lắng khi đang vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, không những giá giảm mạnh chỉ trong vài ngày, người dân trồng điều ở Bình Phước còn hứng chịu nhiều trận mưa liên tục, gây thối bông trái dẫn đến nguy cơ mất mùa.
Thống kê sơ bộ thời gian qua có khoảng 1.000 hecta thanh long ở Long An không tiếp tục canh tác, chiếm khoảng 10% tổng diện tích thanh long của tỉnh.
Tình trạng người dân phá bỏ thanh long cũng diễn ra tại một số địa phương khác của đồng bằng sông Cửu Long như Trà Vinh, Tiền Giang, Vĩnh Long, nhưng với mức độ ít hơn.
còn tại tỉnh bình thuận riêng huyện hàm thuận bắc đến đầu năm hai nghìn hai mươi hai đã có hơn một bốn trăm linh hectare thanh long dừng sản xuất hoặc chuyển đổi sang cây trồng khác
Hai đã có hơn 1.400 hecta thanh long dừng sản xuất hoặc chuyển đổi sang cây trồng khác.
Quý vị và các bạn, giá xăng dầu cao ở mức đỉnh điểm đang đặt ra áp lực tăng giá lên rất nhiều mặt hàng, dịch vụ và việc này cũng đã tác động trực tiếp tới đời sống cũng như là hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp đang phải giảm lợi nhuận để đảm bảo ổn định giá thành khi mà chi phí vận tải tăng theo giá xăng dầu.
Tại các chợ truyền thống, hầu hết các mặt hàng cũng đều tăng giá.
Trong cơn bão giá xăng dầu, người lao động đang phải hứng chịu những ảnh hưởng nặng nề nhất, cuộc sống của họ khó khăn hơn rất nhiều.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Làm nghề lái xe công nghệ được gần 3 năm thì hơn 2 năm kinh nghiệm của anh Lê Hồng Dương bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh. Những ngày gần đây, xăng liên tiếp tăng giá, cuộc sống của gia đình anh khó khăn hơn bao giờ hết. Dụng này thì tăng giá thì nó cũng không được bao nhiêu. Còn anh đi thì cũng ấy nhiều khách khứa cái thứ đón nước này là một này, hai là trả khách hoặc là tắc đường cái thứ đấy. Giờ cao điểm tắc đường ảnh hưởng rất nhiều. Bình thường ví dụ trước ngày thu nhập có thể 500-700 trừ chi phí rồi, bây giờ.
Giá xăng dầu tăng cao gây ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội, đặc biệt là chi phí đi lại.
Hàng ngày phải di chuyển chặng đường hơn 30 km từ huyện Thường Tín, Hà Nội lên quận Cầu Giấy để bán mặt hàng rau củ quả.
Bà Kiều Thị Nhị cho biết chi phí di chuyển hàng ngày của bà tăng lên từ 10.000 đến 20.000 đồng một ngày.
Thì mọi lần là cô đổ xăng thì chỉ hết 45 50 nghìn mà bây giờ là lên tới 70.
Cuộc sống người lao động là không kiếm được mà lại xăng cao thì đi lại thì là mất nhiều tiền hơn, thì thu nhập thì được ít hơn.
Hiện tại, mức lương tối thiểu của người lao động trên địa bàn thuộc vùng 1 đang giữ ở mức 4.420.000 đồng một tháng.
Sau 2 năm khó khăn bởi dịch bệnh, không tăng lương tối thiểu, cuộc sống của người lao động càng gặp khó khăn hơn khi gặp áp lực của giá xăng dầu.
Rất nhiều chuyên gia cho rằng mức lương tối thiểu vùng hiện nay chưa thể đủ đáp ứng cuộc sống tối thiểu của người lao động. Chúng ta phải quan tâm đến quan trọng nhất đó là mức lương đủ sống. Thì cái mức lương đủ sống này thì nó gắn liền với cái thu nhập đảm bảo nhu cầu tối thiểu của người lao động theo cái tinh thần là 36 cái mặt hàng đảm bảo nhu cầu 2.300 kilocalo của một người lao động.
Trên một ngày. Từ đó thì xác định ra được cái nhu cầu lương thực thực phẩm, xong thì là tính đến nhu cầu phi lương thực thực phẩm là thành nhu cầu của một người lao động cộng với nhu cầu nuôi con nhỏ và lấy cái chỉ số trượt giá từng mặt hàng. Thì cái điều tra của Tổng cục Thống kê về tôi vẫn muốn là.
Cái điều kiện Việt Nam hiện nay thì kinh tế xã hội đã có cái phát triển nhất định, đời sống của người lao động được nâng cao thì đồng nghĩa cái nhu cầu về tinh thần sẽ nâng cao hơn.
Giá xăng dầu tăng đã ảnh hưởng đến chi phí vận chuyển và điều lo ngại nhất là hiệu ứng tăng giá dây chuyền tác động đến giá cả của nhiều loại hàng hóa, dịch vụ trên thị trường.
Và cuối cùng người lao động phải gánh chịu. Để tránh tình trạng tát nước theo mưa, các cơ quan chức năng cần làm tốt công tác kiểm tra, kiểm soát chặt các phương án kê khai giá, kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm, tăng giá bất hợp lý nhằm thu lợi bất chính.
Có thể thấy rằng như vậy, dưới áp lực của giá cả thì cuộc sống của người lao động đang gặp vô vàn khó khăn.
Cần phải có những chính sách như thế nào để đảm bảo cuộc sống của người lao động, giúp họ yên tâm làm việc?
Để trả lời câu hỏi này, phóng viên bản tin.
Kinh tế và Tiêu dùng đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, thì đầu tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, hiện nay thì giá xăng tăng đã ảnh hưởng tới cuộc sống của người lao động như thế nào, đặc biệt là những người lao động có thu nhập thấp?
Khi giá xăng dầu tăng ấy, thì toàn bộ nền kinh tế, toàn bộ xã hội chịu đựng bị khó khăn, chứ không phải riêng gì những người lao động.
Mà đặc biệt những đối tượng người lao động mà những người có thu nhập thấp ấy thì sẽ chịu đựng cái tổn thất lớn nhất.
Thế thì chúng ta thấy là khi mà giá xăng dầu tăng thì trong giá xăng dầu ấy thì nó chiếm vào khoảng là 3,52% cái tổng chi phí của nền kinh tế.
Hay là khi giá xăng dầu mà nó tăng lên 10% thì nó làm cho cái tăng.
Trưởng của GDP thì nó cũng giảm đi vào khoảng là.
Hay là mà khi mà giá xăng dầu nó tăng lên 10% thì nó làm mặt bằng giá tăng lên là, hay là nói CPI nó lạm phát tăng lên là 0,36%, 0,36% điểm.
Thế thì nó làm cho lạm phát tăng lên.
Lạm phát thì ta thấy khi mà lạm phát tăng lên thì mọi cái tầng lớp trong xã hội bị chịu thiệt, bị tác động mạnh.
Nhưng đặc biệt là đối với những người có thu nhập thấp, những người lao động thấp thì người ta thiệt hại nhiều nhất.
Cho nên người ta nói dùng một hình ảnh là khi mà lạm phát tăng thì thực chất đấy là một cái thuế vô hình mà đánh vào mọi đối tượng.
Mà đã là một thứ thuế thì cái người mà có thu nhập thì chịu tổn thất nhiều hơn là cái người có thu nhập cao.
Vâng, theo ông, vậy cần có những cái giải pháp và biện pháp nào để có thể giải quyết được vấn đề này?
Thế thì để làm sao giảm thiểu những vấn đề này thì nói chung nhà nước cũng cố gắng là tìm những giải pháp để bình ổn giá thị trường.
Có nghĩa là tìm những giải pháp nào để giảm thiểu những cái tác động tiêu cực.
Mà khi giá tiêu dùng tăng lên.
Nhưng mà bản thân cái người tiêu dùng, người lao động ấy thì cũng phải cân nhắc, tính toán, xem xét một cách kỹ lưỡng.
Lựa chọn là nhà tiêu dùng thông minh.
Có nghĩa là chi tiêu một cách hợp lý.
Có thể kết hợp, ví dụ hiện nay trong cái điều kiện hiện nay thì với cái chi phí xăng dầu tăng cao như vậy, giá xăng như vậy.
Người lao động người ta cũng không đi bằng phương tiện cá nhân nữa, người ta đi bằng phương tiện công cộng, ví dụ như vậy.
Hoặc có những cái khác anh trong quá trình tiêu dùng về nhiên liệu ấy, thì anh cũng phải tính toán làm sao cho hợp lý, cho nó tiết kiệm.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, xăng dầu vừa là mặt hàng chiến lược quan trọng, vừa là mặt hàng thiết yếu có tác động mạnh tới hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và đời sống của người dân.
Tác động một cách trực tiếp tới ổn định kinh tế.
Và kể từ ngày 1 tháng 4 sẽ chính thức giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Đây chính là giải pháp quan trọng thiết thực của chính phủ, thể hiện sự sẻ chia của nhà nước đối với người lao động doanh nghiệp trong bối cảnh vừa phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Và đến đây, bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được tạm dừng.